Không chỉ là người duy nhất tại tỉnh Ninh Thuận biết chế tác các loại nhạc cụ truyền thống của dân tộc Trăm.
Nghệ nhân Phú Bình Đồn ở thôn Vụ Bổn, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam còn đào tạo 9 người con của mình biết sử dụng thành thạo nhạc cụ.
Đi biểu diễn khắp nơi và trở thành địa chỉ quen thuộc để những người đam mê nhạc Trăm tìm đến nghiên cứu và học tập.
Năm 2015, ông được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu nghệ nhân ưu tú vì có nhiều đóng góp trong việc bảo tồn văn hóa Chăm.
Theo phong tục của người Chăm, các loại nhạc cụ truyền thống của dân tộc chỉ được sử dụng trong các dịp lễ hội truyền thống.
Không phục vụ cho các hoạt động vui chơi giải trí của gia đình.
Do đó mỗi khi mang trống ghi năng, trống Branưng và Ken Saranai ra để gia đình tập luyện mỗi ngày.
Ông Phú Bình Đồn đều là một nghi thức cúng lễ xin phép tổ tiên.
Nhạc lý dân gian Trăm chưa có sách vở ghi lại bài bản.
Nên nghệ nhân Phú Bình Đồn dạy cho các con mình thực hiện theo 72 nhịp trống.
Lưu truyền trong đời sống nhạc lễ địa phương.
Giờ đây đội nhạc cụ của gia đình ông Đồn không chỉ phục vụ trong làng mà còn đi biểu diễn khắp nơi.
Đã từng đoạt huy chương vàng tại hội diễn nghệ thuật quần chúng tại thành phố Bà Rịa Vũng Tàu.
Cha mình là sử dụng mấy cái nhạc cụ này, bởi vậy là tôi có mới vận động lại là các anh em con cháu mình làm gì làm mình phải giữ lại các nhạc cụ dân tộc là ông cha mình để lại.
Không, mình không bỏ là dàn nhạc cụ dân tộc của ông cha mình để lại.
Để ông cha mình có khuyên là mình làm đừng như câu Việt Nam mình nói là.
Cha làm thầy, con bán sách.
Bởi vậy là các con cháu không được bỏ.
Mình làm thì làm, không được bỏ.

Trong kỹ năng và kèn và đàn ca nhi. Em cũng đã sử dụng, nói chung về cơ bản em đã sử dụng được. Còn hiện bây giờ bố đang chỉ cho em cái cách thổi kèn Sranai.
Với lòng đam mê âm nhạc truyền thống dân tộc, nghệ nhân Phú Bình Đồn luôn gắn bó với nghề.
Với ông, còn sức là còn chế tác, truyền nghề, biểu diễn và rất tự hào gia đình mình đã góp phần gìn giữ văn hóa truyền thống và đặc sắc của người Chăm.